Hải đội 2, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị vừa phối hợp với các đồn biên phòng tuyến biển trên địa bàn tỉnh.
Tổ chức truy bắt hai tàu cá của ngư dân tỉnh Kiên Giang hành nghề giã cào trái với quy định của pháp luật.
Trước đó vào lúc 10 giờ ngày 2 tháng 9, tàu cá số hiệu KG 95152 TS do ông Trương Văn Dũng làm thuyền trưởng.
Và tàu cá số hiệu KG 94530 TS do ông Phan Minh Trí làm thuyền trưởng.
Cả hai cùng trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, đang khai thác hải sản gần bờ bằng hình thức giã cào, trái với quy định của pháp luật.
Lực lượng bộ đội biên phòng Quảng Trị đã phối hợp tổ chức đấu tranh ngăn chặn.
Qua quá trình điều tra, cả hai thuyền trưởng đều thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Khi cho tàu khai thác không đúng tuyến quy định tại Nghị định 33/2010 của Chính phủ về quản lý hoạt động khai thác thủy sản.
Cụ thể, tàu có công suất máy chính từ 20 cv trở lên không được khai thác hải sản tại vùng biển ven bờ.
Được biết, từ đầu năm 2017 cho đến nay, số lượng tàu thuyền và ngư lưới cụ của ngư dân tỉnh Quảng Trị bị mất và hư hỏng.
Do các tàu cá khai thác bằng phương pháp giã cào ngày một tăng.
Trước thực trạng này, lực lượng bộ đội biên phòng đã tổ chức triển khai nhiều đợt truy quét, ngăn chặn và chấn chỉnh hoạt động này.